Ngay sau lễ khai mạc, phiên họp toàn thể lần thứ nhất của ASOSAI 14 đã diễn ra và kết thúc vào chiều nay.
Phiên họp đã thống nhất thông qua lựa chọn Thái Lan là chủ nhà đăng cai Đại hội ASOSAI 15 năm 2019.
trung quốc trở thành tổng thư ký nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi một
Theo đó, Cơ quan Kiểm toán tối cao Malaysia và Hàn Quốc chủ trì điều hành phiên họp toàn thể lần thứ nhất của Đại hội ASOSAI 14. No, gửi lời cảm ơn. Chúng tôi rất
Các nội dung về kế hoạch chiến lược, hiến chương ASOSAI, quy chế điều lệ của ASOSAI đã được bàn thảo để có những điều chỉnh bổ sung phù hợp.
Phiên họp toàn thể đặc biệt quan tâm đến hoạt động nghề nghiệp của chuyên ngành kiểm toán như đào tạo, phát triển năng lực. Thưa bà chủ tọa, tôi
Lập kế hoạch kiểm toán dựa trên rủi ro, kiểm toán dự án, hợp tác công tư, kiểm toán môi trường và kiểm toán công nghệ thông tin. Bởi Kiểm toán Nhà nước Việt Nam do chúng ta có giới hạn thời gian như hôm nay.
Cuối cùng, phiên họp đã thống nhất thông qua lựa chọn Thái Lan là chủ nhà đăng ký Đại hội Asosai 15 năm 2021. Thì chúng ta nghĩ đô la Mỹ và 69 3.2 đô la Mỹ.
Trung Quốc trở thành Tổng thư ký nhiệm kỳ năm 2018-2021.
Đồng thời, bà Tổng Kiểm toán Malaysia đã chuyển giao chức Chủ tịch ASOSAI nhiệm kỳ năm 2018-2021 cho ông Hồ Đức Phớt, Tổng Kiểm toán Nhà nước Việt Nam.